Tại Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga đã diễn ra lễ bế mạc và trao phần thưởng Festival Toán học năm 2019.
Chương trình do Bộ Giáo dục Nga và Hiệp hội Xuất khẩu Chủ quyền Công nghệ, Viện Nghiên cứu Khoa học.
Những vấn đề phát triển tiềm năng khoa học và giáo dục của thanh niên của Nga tổ chức.
Với sự hỗ trợ của Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam.
Festival Toán học 2019 được tổ chức tại 10 trường học Hà Nội từ ngày 23 đến 25 tháng 12.
Tại lễ bế mạc được tổ chức tại Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga.
Nhiều phần quà có giá trị đã được trao cho những em học sinh đạt thành tích cao nhất tại cuộc thi.
Sự kiện đã thu hút sự quan tâm của lớp trẻ Việt Nam tới nền giáo dục Nga.
Phát triển quan hệ nhân văn trong lĩnh vực văn hóa, giáo dục, khoa học và kỹ thuật giữa nước Nga và Việt Nam.
Bên cạnh đó, tăng thêm niềm hứng thú đối với việc học tập môn toán của các em học sinh trên địa bàn Hà Nội.
Đáng chú ý tại sự kiện này, Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam đã khai trương.
Trung tâm tiếng Nga và giảng dạy các môn học khác bằng tiếng Nga mở rộng.
Tại đây sẽ tiến hành giảng dạy miễn phí cho tất cả những ai có mong muốn và đam mê khám phá nền văn hóa Nga.